Hạt Kiểm lâm huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương.
Yêu cầu một cá nhân tháo rỡ hàng rào lưới B40 và cột trụ bê tông mà người này tự rào lại.
Lấn chiếm gần 5,4 hectare đất do nhà nước quản lý, trong đó có trên 8.000 m2 đất rừng phòng hộ.
Và đất hai trạm bơm nước sinh hoạt của trạm cung cấp nước huyện Côn Đảo.
Theo cơ quan chức năng, ngày 2 tháng 10, tại khu đồi cát rừng phòng hộ và khu vực phía sau.
Trụ sở Ban Quản lý Vườn Quốc gia Côn Đảo, huyện Côn Đảo bằng phương pháp sử dụng máy định vị.
Đã xác định được diện tích đất mà bà Phan Thị Thu Cúc cho người tự ý dùng lưới B40.
Và cột bê tông rào lại vi phạm vào đất do nhà nước quản lý, đất rừng phòng hộ.
Tại buổi làm việc, đại diện được ủy quyền của bà Cúc cũng không đưa ra được bất cứ giấy tờ pháp lý.
Về nguồn gốc đất rào chắn này. Lực lượng chức năng đã yêu cầu bà Cúc phải tháo dỡ ngay phần rào.
Lấn chiếm trái phép. Nếu không chấp hành, UBND huyện Côn Đảo sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.